Năng đã bắt giữ được đối tượng cùng các đối tượng có liên quan. Vào tối ngày 6 tháng 5, con cái của bà Nguyễn Thị Ý ở thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi nhận được tin từ cha rằng mẹ bị ngã trong lúc treo cầu thang để thắp hương và đã tử vong.
Tuy nhiên, trong lúc chôn cất thi thể thì lại phát hiện có nhiều dấu vết bất thường, nghi là bị đánh nên đã trình báo cơ quan công an.
Sau 6 giờ đồng hồ tập trung điều tra vụ án thì một sự thật khác đã được đưa ra ánh sáng khi nạn nhân chết không phải bị ngã mà đã bị sát hại.
Và hung thủ lại chính là người chồng của nạn nhân, năm nay 81 tuổi, đã tạo hiện trường giả để trốn tránh tội lỗi.
Khoảng 10 giờ sáng ngày 7 tháng 5, Công an thành phố Quảng Ngãi nhận được tin báo về nghi vấn cái chết của bà Nguyễn Thị Ý, 79 tuổi, ở phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Cơ quan công an khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra vụ việc.
Bà Ý hiện tại sống riêng cùng chồng là ông Nguyễn Truyền, 81 tuổi.
Theo ông Truyền cho biết, tối ngày 6 tháng 5, trong lúc trèo cầu thang lên tầng trệt thắp hương bàn thờ thì không may bà Ý bị ngã và tử vong.
Ông Truyền đã đến nhà con ruột báo tin.
Tuy nhiên cho đến sáng sớm hôm sau, gia đình chôn cất thì phát hiện một số vết thương trên người bà Ý.
Tiết kiệm. Bảo mà bảo đứng hừa số chứ không phải bảo một số đâu. Ngày bao nhiêu bảo hừa số 600 số 300. Tôi hàng tháng bà để một quý bà rút là bà ấy, bà nó rút hàng tháng nó có tiêu bà. Qua khám nghiệm hiện trường, phát hiện một số dấu vết bị tẩy xóa trong buồng nạn nhân.
Ngoài ra phát hiện một khúc cây nghi dùng gây án.
Qua nắm xác minh, rà soát các nguồn thông.
Tin, cơ quan điều tra nghi vấn người chồng nạn nhân chính là thủ phạm gây án.
Cho đến chiều tối ngày 7 tháng 5, ông Truyền đã khai nhận hành vi đánh chết vợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng đã tạm giữ ông Truyền để điều tra mở rộng vụ án.
Tỉnh thì lực lượng đó cũng là nhanh chóng mà xuống là kiểm tra hiện trường và là nói chung là làm cái công tác khám nghiệm tử thi rất là nghiêm túc, chuyên nghiệp.
Anh em làm rất là vất vả, làm đến chiều muộn.
Thì nói chung là kết quả sơ bộ là cũng là đã có kết quả.
Và cho đến nay thì vụ việc đã được làm sáng tỏ.
Bước đầu cơ quan điều tra làm rõ ông Truyền có mối quan hệ bất chính với phụ nữ bên ngoài.
Trước khi xảy ra vụ án, ông Truyền về nhà hỏi tiền bà Ý để đi ra ngoài tiêu xài.
Nhưng bà Ý không cho.
Ông Truyền đã dùng khúc cây đánh người vợ tử vong, sau đó lau sạch dấu vết, tạo hiện trường giả bị ngã cầu thang.
Tiếp tục thông tin liên quan đến hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa bắt quả tang đối tượng Đào Xuân Giáp, sinh năm 1984 và Phạm Ngọc Châu, sinh năm 1997, đang có hành vi chuyển đạo trái phép.
Vào tối ngày 6 tháng 5, khi hai đối tượng Đào Xuân Giáp và Phạm Ngọc Châu đang tuyên truyền về Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Cho ông Lưu Đại Định, trú tại phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều sách kinh thánh, sách viết về hội thánh Đức Chúa Trời, băng rôn, khẩu hiệu, trang phục thánh lễ, một số tiền mặt và nhiều tài liệu khác.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Lại thêm một vụ mua bán vận chuyển ma túy lớn vừa được triệt phá.
Công an tỉnh Hải Dương kết hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an vừa bắt đối tượng Nguyễn Văn Hiển, trú tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương khi đối tượng đang vận chuyển hơn 2.000 viên ma túy từ Hải Phòng về Hải Dương tiêu thụ.
Ngoài 2.000 viên ma túy tổng hợp, lực lượng chức năng còn phát hiện hơn 300 gram ketamin.
Đáng chú ý là toàn bộ số ma túy này được đối tượng Hiển tinh vi cất giấu trong một phích điện để trên xe ô tô mang biển kiểm soát 34A 14617 do Hiển điều khiển.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Hiển, cơ quan công an thu giữ lượng ma túy lớn khác gồm gần 90 gram ketamin và 250 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Hiển khai nhận thường xuống Hải Phòng mua ma túy rồi mang về bán lại tại địa bàn huyện Gia Lộc, thành phố Hải Dương và các vùng lân cận để kiếm lời.
Thông tin về vụ chống người thi hành công vụ xảy ra vào tối ngày 6 tháng 5 tại nhà ga hành khách T2 Cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã ra quyết định bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự lái xe hãng taxi 123 Đinh Văn Trung, 26 tuổi, trú tại huyện Sóc Sơn để điều tra.
Như tin đã đưa vào thời gian trên, anh Đoàn Minh Nam, nhân viên đội kiểm soát sân đỗ ô tô thuộc lực lượng an ninh hàng không của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã phát hiện xe taxi mang biển kiểm soát 30E 75902 do Trung điều khiển vi phạm quy định.
Khi bị anh Nam nhắc nhở, Trung không chấp hành mà còn xúc phạm nhân viên an ninh hàng không đang thực thi công vụ.
Sau đó điều khiển xe ô tô lao thẳng vào người anh Nam, khiến nhân viên an ninh này bị ngã.
Thấy anh Nam dùng máy bộ đàm liên lạc với các nhân viên an ninh khác đến hỗ trợ, chúng tiếp tục lái xe đâm thẳng và hất tung anh Nam lên nắp capo rồi rú ga phóng xe về hướng trạm soát vé Bắc Thăng Long.
Liên quan đến vụ đuối nước thương tâm khiến hai nữ sinh trung học tử vong ở thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm qua mùng 7 tháng 5, đến gần 20 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng quận 9 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã hoàn tất công tác khám nghiệm, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Bước đầu xác định vào chiều ngày 7 tháng 5, nhóm 8 học sinh của trường trung học cơ sở Long Phước ra khu vực bờ sông Đồng Nai nằm trên đường số 5 phường Long Phước, quận 9 để chơi.
Lúc này em Trần Thị Thanh Thảo, học sinh lớp 8 và em Trà My, học sinh lớp 6 ra bờ sông để rửa tay thì không may bị trượt chân ngã, khiến cả hai rơi xuống sông mất tích.
Phát hiện vụ việc, những người bạn còn lại hô hoán và đi tìm người cứu.
Lực lượng chức năng sau đó đã có mặt triển khai.
Chức năng cứu nạn cứu hộ.
Sau khoảng nửa giờ đồng hồ, thi thể hai nữ sinh đã được tìm thấy gần khu vực gặp nạn.
Thi thể hai nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Vâng, một mùa hè mới lại bắt đầu và đây cũng là thời gian xảy ra nhiều vụ việc thương tâm về đuối nước nhất.
Chính vì vậy, chúng tôi một lần nữa khuyến cáo tới các bậc phụ huynh cũng như các trường học tăng cường quản lý, hướng dẫn để học sinh có được những kỹ năng cần thiết, tránh gặp phải những tình huống đáng tiếc.
Và đến đây thì bản tin 113 online cũng xin được kết thúc và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục cùng với chị Thu Thủy và anh Anh Vũ.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi về những tin tức chị đã cung cấp tới quý vị khán giả.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Võ Tuyên Quang, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Mỹ Giang, xã Mỹ Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m64, sống mũi lõm, dái tay vuông và có sẹo dài kích thước 1 x 0,5 cm, cách 1 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Là đối tượng Bùi Thanh Tiên, sinh năm 1983, cao 1m.
Da ngăm đen, sống mũi thẳng, dái tai trúc, mắt đen và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Phúc Thọ, sinh năm 1964, bị công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m68, da trắng, sống mũi hơi lõm, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 1,5 cm sau cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.